Vào hồi 23 h 15 phút ngày 4 tháng 10, vùng 3 Cảnh sát biển nhận được thông tin.
Tàu cá số hiệu TG 91655 TS của tỉnh Tiền Giang bị hỏng máy, đang trôi giạt trên biển.
Cách đông đông nam đảo Phú Quý 150 hải lý.
Vùng Cảnh sát biển 3 đã điều động tàu cảnh sát biển 9001 cơ động đến cứu hộ.
Đến 14 giờ ngày 5 tháng 10 năm 2016, tàu Cảnh sát biển 9001 đã tiếp cận được tàu cá bị nạn.
Tổ chức các biện pháp cứu nạn và lai kéo tàu bị nạn về bờ.
Được biết trên tàu bị nạn có 11 thuyền viên, ông Nguyễn Văn Chiến.
Quê quán tại phường 2 thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang, làm thuyền trưởng.
Các thuyền viên trên tàu bị nạn đã được cán bộ, chiến sĩ tàu cảnh sát biển 9001 chăm sóc y tế.
Động viên kịp thời, tinh thần và sức khỏe của 11 ngư dân đã ổn định.
Hiện tàu cảnh sát biển 9001 đang lay dắt tàu bị nạn về đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Để khắc phục sửa chữa và bàn giao cho cơ quan chức năng đúng quy định.